Hiện nay nhiều căn nhà bị sụt lún có nguy cơ sụp đổ bất cứ lúc nào, đất canh tác tiếp tục bị sạt lở trôi theo sông.
Đây là phản ánh từ các hộ dân sinh sống bên bờ sông Đồng Nai thuộc xã Đăng Hà, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Do khoảng một tháng trở lại đây, tình trạng khai thác cát trái phép rầm rộ tiếp tục hoành hành.
Hộ gia đình bà Nguyễn Thị Hoa ở thôn 4 xã Đăng Hà hàng năm phải bỏ ra số tiền cả chục triệu đồng để kè lại bờ sông giữ nền nhà.
Nhưng ngày đêm vẫn lo lắng vì móng nhà liên tục bị sụt lún như muốn trôi tuột xuống sông Đồng Nai.
Phần nửa căn nhà đã xuất hiện vết nứt xé toang tường rất lớn, gian nhà bếp đã nghiêng hẳn xuống theo hướng bờ sông.
Còn gia đình chị Trương Thị Mỹ Linh cũng ở thôn 4 xã Đăng Hà.
Hơn một tháng trở lại đây, không còn nấu ăn ở phòng bếp vì tường bếp cũng bị nứt, nguy cơ sạt lở xảy ra bất cứ lúc nào.
Việc nấu nướng phải chuyển gần phòng khách, vì vậy sinh hoạt ngày càng bất tiện và chật chội.
Xong tình trạng giờ là mong sao chính quyền.
Là cho ngưng tàu cát để mà ít sạt lở hơn, rồi xong rồi đỡ lo hơn.
Tại mảnh vườn canh tác sầu riêng của ông Huỳnh Quảng, chỉ chưa tròn một tháng trở lại đây.
Hơn một xào rẫy trồng sầu riêng 3 năm tuổi của gia đình bị trôi xuống sông.
Diện tích này còn khả năng sạt lở tiếp khi đang mùa mưa, nước dâng cao.
Gia đình ông Quảng phải lắp đặt camera trong vườn để tiện theo dõi.
Tôi bị bọn hút cát á, cát trộm nó hút.
Thì cái này nó diễn ra rất là lâu rồi.
Nhưng mà tôi kiến nghị rất là nhiều cái tình trạng hiện giờ.
Nước sông lên thì nó sạt lở cũng 3 sào đất.
Mà cái đây tôi kinh doanh, cái sầu riêng của tôi từ năm thứ hai, 2 năm nữa là vô doanh thu kinh doanh rồi.
Mà nó sạt lở cái đó thiệt hại cho người dân.
Mà ngàn tới lo canh gác rồi nó rất là mệt mỏi.
Nhưng mà các cơ quan của chức năng địa phương rồi người ta không có.
Đỡ được gì người dân cả.
Xã Đăng Hà có khoảng 100 hộ dân sinh sống và canh tác bên bờ sông Đồng Nai.
Theo phản ánh của người dân, tháng 9 vừa qua, nạn khai thác cát trái phép trên địa bàn ngày càng rầm rộ cả ngày lẫn đêm.
Hiện hai bên bờ sông cả tỉnh Lâm Đồng và Bình Phước đã có nhiều đoạn bị sạt lở nghiêm trọng.
Trong đó có 3 ngôi nhà thuộc thôn 4 nên đã sụt lún, tường vách bị nứt.
Nguy cơ tiềm ẩn mất an toàn cho các hộ dân.
Hiện nay nhiều ý kiến mong mỏi của người dân vẫn chưa có lời đáp thỏa đáng.